Các hiệp định, văn bản thỏa thuận hợp tác quốc tế đã được ký kết, tham mưu lãnh đạo bộ kiến nghị với lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ phê chuẩn các điều ước, thỏa thuận quốc tế song phương và đa phương, tạo hành lang pháp lý trong hợp tác quốc tế đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội. Làm việc với.

Đề nghị các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an chủ động công tác hậu cần, phân phối nguồn vaccine để tiêm phòng cho cán bộ chiến sĩ, ưu tiên lực lượng tuyến đầu, các địa phương phức tạp về dịch. Cũng.
tuần qua bộ công an tổ chức lễ bế giảng huấn luyện mười hai tân binh thực hiện nghĩa vụ năm hai nghìn hai mươi một trên toàn quốc
Bế giảng huấn luyện 12.000 tân binh thực hiện nghĩa vụ năm 2021 trên toàn quốc. Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu các đơn vị trực thuộc Bộ cần tăng cường công tác kiểm tra, hướng dẫn, trực tiếp tham mưu với lãnh đạo Bộ Công an xây dựng chương trình, kế hoạch đào tạo huấn luyện cụ thể lâu dài, phối hợp chặt chẽ với Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, đảm bảo mọi điều kiện tốt nhất về cơ sở vật chất, trang bị phục vụ kịp thời công tác huấn luyện những năm tiếp theo.
Trong phần tiếp theo của bản tin, nỗ lực và ứng phó linh hoạt trong bối cảnh dịch bệnh, ngành giáo dục thủ đô tổ chức thành công kỳ thi tuyển vào lớp 10.
Đã có gần 50 người thương vong trong vụ nổ khí ga lớn tại Trung Quốc.
Thông tin cập nhật về diễn biến dịch COVID-19 ở trong nước, tối nay Việt Nam đã có thêm 103 ca mắc mới.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh nhiều.
Nhất với 44 trường hợp. Tổng trong ngày, Việt Nam đã ghi nhận 297 ca mắc COVID-19 và 176 bệnh nhân khỏi bệnh.
Có 21 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới.
Hiện tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Thành phố Hồ Chí Minh đã có 53 nhân viên dương tính với SARS-CoV-2 và đáng chú ý là hầu hết đều không có triệu chứng bệnh.
Đến sáng nay, bệnh viện đã hoàn thành xét nghiệm real time PCR cho 887 nhân viên.
Trong đó có 834 ca âm tính và phát hiện 53 trường hợp dương tính.
Cả 53 ca này tập trung tại các phòng ban khối hậu cần của bệnh viện.
Bệnh viện cũng đã lấy mẫu tất cả 88 bệnh nhân tại các khoa nặng như uốn ván, viêm não, HIVS, bệnh gan mạn tính, tất cả đều cho kết quả âm tính.
Ba nhân viên dương tính hiện đang được cách ly điều trị tại khoa nhiễm AD.
Trong đó 52 nhân viên hoàn toàn không có triệu chứng và các nhân viên này đều đã được tiêm vaccine COVID-19 đầy đủ hai liều.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới cũng tạm thời phong tỏa từ chiều qua để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Liên quan đến tình hình dịch tại quận Gò Vấp, hiện cơ bản công tác phòng chống dịch được thực hiện tốt.
Tuy nhiên, quận Gò Vấp vẫn còn vùng trọng điểm, cần siết chặt hơn nữa việc cách ly giãn cách.
Vì càng làm kỹ thì việc gỡ phong tỏa sẽ càng an toàn và triệt để hơn.
Quyết định cuối cùng có dừng giãn cách xã hội quận Gò Vấp theo chỉ thị 16 hay.
Sẽ được lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đưa ra trong sáng mai 14 tháng 6.
Lực lượng chức năng huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La đang lập hồ sơ xử lý trường hợp xe cứu thương.
Ngoài tài xế đã nhồi nhét thêm 11 người từ Bắc Ninh về Sơn La và những người này đều không phải là bệnh nhân.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 21 h 20 tối qua, lực lượng chức năng tại chốt kiểm soát liên ngành.
Phòng chống dịch bệnh covid mười chín huyện Vân Hồ đang làm nhiệm vụ thì phát hiện xe cứu thương.
Biển kiểm soát 30G 42737 phát tín hiệu ưu tiên với ý định vượt chốt kiểm soát dịch.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã yêu cầu tài xế dừng xe kiểm tra, thực hiện các quy định phòng chống dịch.
Quá trình kiểm tra phát hiện trong xe.
Ngoài tài xế còn chở theo 11 người khác nhưng không có ai là bệnh nhân.
Một số người trên xe khai đã bắt xe cứu thương này từ huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Về ngã ba Triềng Pấc, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La với mức giá là 300.000 đồng một người.
Lực lượng chức năng đã yêu cầu những người trên xe khai báo y tế bắt buộc.
Đồng thời lập biên bản đối với tài xế về các lỗi chở quá số người quy định.
Không xuất trình được giấy phép lái xe và đăng ký xe để xử lý theo quy định của pháp luật.
24 trên 24 giờ bám trụ túc trực tại các chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh.
Đảm bảo an ninh trật tự tại khu vực phong tỏa.
Cán bộ chiến sĩ Công an Hà Nội đã và đang trải qua nhiều đêm trắng trên tuyến đầu phòng chống dịch.
Là điểm cách ly lớn có nhiều trường hợp F1.
Do vậy, lực lượng công an cơ sở vừa phải đảm bảo an ninh trật tự cho các khu cách ly.
Lại vừa phải tuyên truyền giải thích cho các hộ dân sống gần khu cách ly nhằm tránh sự hoang mang.
Với nỗ lực quyết tâm cao, lực lượng công an quận Long Biên đang ngày đêm căng mình thực hiện nhiệm vụ.
Góp phần ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Thượng úy Phạm Tuấn Toàn, cán bộ công an phường Thượng Thanh mới cưới vợ chưa được một năm.
Vợ anh vừa sinh con được hơn 2 tháng.
Tuy nhiên, từ ngày con sinh ra, thượng úy trẻ này vẫn chưa được về thăm vợ con.
Bởi anh đã nhận nhiệm vụ ứng trực tại các điểm chốt cách ly y tế.
Hai năm công tác, có lẽ đây là thời gian anh cùng đồng đội sẽ không bao giờ quên.
Chưa dám về nhà, cũng chỉ gặp con qua điện thoại thôi, cũng không dám về nhà.
Nhớ thì rất là nhớ, cũng muốn mong mỏi hết dịch bệnh để về được gặp con.
Nhưng mà cũng không biết làm cách nào, chỉ gọi điện về nhìn con qua điện thoại thôi.
Quận Long Biên có 3 điểm cách ly tập trung, 4 chung cư, tập thể phong tỏa.
Có những điểm phong tỏa ngay trong đêm sau khi phát hiện có ca dương tính đầu tiên.
Theo đó, hơn 50 cán bộ chiến sĩ công an quận được huy động để lập 12 chốt bảo vệ.
Thay ca ứng trực 24 trên 24 giờ, sẵn sàng trước mọi tình huống phát sinh về an ninh trật tự.
Tạo sự yên tâm cho người dân đang thực hiện cách ly cũng như người dân sinh sống quanh khu vực.
Với các đồng chí ở cái khu vực cách ly tập trung thì các đồng chí thực hiện cái nhiệm vụ là ở tại chốt là 21 ngày.
Xong đó sẽ về cách ly ở nhà thêm 7 ngày nữa là 28 ngày.
Đây cũng là những cái khó khăn đối với hoàn cảnh một số.
Gia đình, ví dụ như là vợ con còn nhỏ, bố mẹ già, nhưng các đồng chí cũng đều cố gắng và xung phong để hoàn thành những nhiệm vụ của mình. Cùng với các lực lượng chức năng khác, tại tất cả các điểm cách ly tập trung trên địa bàn Hà Nội.
Lực lượng công an đã xây dựng phương án chi tiết, bài bản, tạo thế trận khép kín.
Không để xảy ra các trường hợp trốn cách ly.
Đồng thời, lực lượng công an cơ sở cũng làm tốt công tác tuyên truyền, giải thích để người dân sống gần khu vực cách ly.
Hiểu và qua đó họ.